Năm 2015, Quân khu Nam Đồng ra mắt độc giả và đã thổi không khí lạ lẫm vào văn học thiếu nhi đương đại.
Bạn đọc luôn tò mò đi tìm chân dung nhà kể chuyện tác giả Bình Ca, nhưng điều đó không hề dễ dàng.
Và tối qua, tại Hà Nội, ông đã có buổi gặp gỡ giao lưu với độc giả thủ đô.
Trong không gian nhỏ hẹp của Ơ Kìa Hà Nội cũng không ngăn nổi lượng khán giả yêu thích Quân khu Nam Đồng kéo đến ngày mùa đông.
Không chỉ những độc giả lớn tuổi mà cả những độc giả nhỏ tuổi cũng thuộc từng chương trong cuốn truyện.
Xem ra những buổi gặp gỡ như thế này là cơ hội để độc giả trao đổi, trò chuyện cùng tác giả, cũng như để thỏa chí tò mò.
Tác giả Bình Ca tên thật là Trần Hữu Bình, anh chưa một lần viết lách, chưa một lần bước chân vào làng văn Việt Nam, nhưng anh đã có được thành công bằng bút pháp hiện thực.
Tác giả vừa là nhân chứng, vừa là nhân vật trực tiếp tham gia vào các sự kiện, lại cũng là người quan sát tỉnh táo, có độ lùi thời gian để rút ra những chiêm nghiệm và thông điệp sâu sắc về một giai đoạn lịch sử đặc biệt của đất nước.